Trồng mía trái vụ để bán cho các cơ sở ép nước mía giải khát để cho thu nhập cao.
Thế nhưng nhiều nông dân lại tỏ ra điêu đứng và lo lắng vì liên tiếp xảy ra các vụ cháy mía không rõ nguyên nhân, gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Phản ánh sau của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Phú Yên.
Vừa qua khi thăm đồng, anh Thương phát hiện 1,7 hecta mía của mình tại cánh đồng Buôn Dô.
giáp danh giữa Phú Yên với Đắk Lắk bị cháy đen trơ gốc.
Mía cháy có mùi chua khét nên không bán làm nước mía được.
Bình thường những diện tích mía cháy kiểu như thế này sẽ được các nhà máy thu mua, giúp giảm bớt thiệt hại cho người trồng mía.
Tuy nhiên đây là thời điểm trái vụ, các nhà máy đều đã đóng cửa.
Mía không bán được, anh Thương còn phải bỏ tiền thuê nhân công chặt bỏ, dọn dẹp để làm vụ kế tiếp.
trước đó trong hai ngày mười ba và mười bốn tháng sáu hơn bốn hectare mía khác của anh thương cách đó khoảng bốn km cũng bị cháy

chúng ta thì cái vụ cháy mía đường vàng đã xảy ra và lần nào chúng tôi được xuống đã báo cáo với cơ quan chức năng

hiện giờ là nạp văn vườn căn khí đã có chúng ta đã tiến hành điều đạt đợi giải quyết vụ này
Hiện mỗi kg mía cây có giá 2.000 đồng với năng suất 55 tấn một hectare.
Trung bình 1 hectare mía ép lấy nước có giá trị hơn 100 triệu đồng.
Xã Yali có hơn 2.000 hectare mía.
Việc liên tiếp xảy ra các vụ cháy mía không rõ nguyên nhân không những khiến người trồng mía điêu đứng.
Mà còn gây tâm lý hoang mang lo lắng cho nhiều hộ nông dân khác.